Vào thời điểm cuối năm, các hoạt động buôn lậu xuyên biên giới thường gia tăng và rất là phức tạp.
Nhóm đầu nậu lợi dụng hiểu biết pháp luật hạn chế và cuộc sống khó khăn của người dân.
Để thuê họ vận chuyển pháo trái phép từ bên kia biên giới vào Việt Nam.
Và trước hoạt động ngày càng tinh vi của các nhóm buôn lậu.
Lực lượng biên phòng tỉnh Long An đang triển khai nhiều biện pháp đấu tranh ngăn chặn.
Theo đó, vào ngày 22 tháng 11, đồn biên phòng Sông Trăng đã bắt giữ vụ vận chuyển pháo hoa nổ.
Lên đến hơn 1.700 kg bằng xe du lịch 16 chỗ cải hoán công năng.
Và gần đây nhất, vào ngày 5 tháng 12, giữ tại khu vực cách đường biên giới khoảng 100 mét.
Thuộc ấp Láng Biển, xã Hưng Điền, huyện Tân Hưng, tỉnh Long An.
Qua công tác phối hợp với các lực lượng, đồn biên phòng Sông Trăng tiếp tục phát hiện và bắt giữ.
Vụ vận chuyển pháo hoa nổ qua biên giới với khối lượng là hơn 800 kg.
Qua kiểm tra phát hiện, bên trong mỗi bao tải chứa khoảng 20 hộp pháo nổ.
Hình hộp chữ nhật, trọng lượng mỗi hộp khoảng 1,5 đến 2 kg.
Tất cả số hàng trên đều được nhóm đối tượng bọc kín trong các túi ni lông trong suốt.
Để tránh làm ướt hư hỏng khi chuyển hàng lậu qua sông.
Mỗi bịch có trọng lượng khoảng từ 25 đến 40 kg.
Làm việc với cơ quan chức năng, một số đối tượng vận chuyển khai.
Được người khác thuê vác số hàng lậu này từ bên kia biên giới.
Vừa đưa vào đến địa phận quốc gia Việt Nam thì bị bắt.
Hôm nay em mới đi lần đầu, người ta thuê em ở bên biên giới qua đồ.
Qua một chuyến gì 500 ngàn, em mới đi lần đầu à, em cũng không biết trong đó cái gì.
Theo lực lượng đồn biên phòng Sông Trăng thì có nhiều nguyên nhân khiến cho hoạt động buôn bán.
Vận chuyển hàng lậu qua biên giới dịp giáp Tết này diễn biến phức tạp.
Trong đó nguyên nhân phổ biến là lợi dụng sự thiếu hiểu biết về pháp luật.
Cuộc sống khó khăn của bà con gần biên giới nên các đối tượng thường dụ dỗ.
Mua chuộc để người dân tiếp tay cho các hoạt động buôn lậu, vi phạm pháp luật.
Trong đó có vận chuyển trái phép pháo nổ. Thì trước đây chưa từng có cái hoạt động mà vận chuyển pháo nhập lậu lớn như này. Chúng tôi đã liên tiếp phát hiện, bắt giữ hai vụ vận chuyển pháo nhập lậu lớn như địa bàn. Trong thời gian tới thì chúng tôi tiếp tục.
Tra, kiểm soát, mật phục biên giới để ngăn chặn triệt để cái hoạt động vận chuyển hàng lậu, hàng cấm, xuất nhập cảnh trái phép trên địa bàn biên giới. Đơn vị cũng cho biết, để ngăn chặn hiệu quả việc hàng lậu qua biên giới.
Ngoài việc tuần tra bắt giữ xử lý vi phạm, quan trọng là chính bản thân người dân.
Nơi biên giới cần phải nâng cao ý thức, không vì lợi nhỏ mà tiếp tay cho các hoạt động buôn lậu.
Đồng quan điểm này, nhiều chuyên gia cho rằng vai trò của đơn vị quản lý thị trường.
Ở các đơn vị địa phương trong kiểm tra xử lý kinh doanh các hàng cấm, hàng giả, hàng lậu.
Ở thị trường trong nước sẽ góp phần kéo giảm nạn buôn lậu, nhất là.
Công tác này được thực hiện tổng thể và quyết liệt vào dịp cuối năm.